Vietnamnet thông tin, sáng ngày 11 tháng 11, Sở Giáo dục và Đào tạo thành phố Đà Nẵng cho biết đã tạm hoãn việc tiêm vaccine phòng COVID-19 cho học sinh, học viên khối 8 và 9 do chưa cập nhật mã định danh.
Dù điều kiện y tế đã sẵn sàng, nhưng Đà Nẵng chưa hoàn thành việc cập nhật mã định danh của học sinh trên hệ thống để phục vụ công tác tiêm phòng COVID-19.
Khi hoàn thành cập nhật mã định danh, ngành y tế sẽ tổ chức tiêm ngay cho học sinh.
Liên quan đến việc này, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng Ngô Thị Kim Yến yêu cầu Sở Giáo dục và Đào tạo cần cung cấp thông tin đầy đủ về học sinh, học viên như họ tên phụ huynh, ngày tháng năm sinh để đảm bảo mã định danh của học sinh không bị trùng lặp.
Nhất quyết phải có mã định danh thì mới tổ chức tiêm vaccine, không có mã định danh sẽ kéo theo những hệ lụy trong công tác nhập, lưu trữ và kết nối dữ liệu về sau, bà Ngô Thị Kim Yến cho hay.
Theo kế hoạch, từ ngày 11 đến ngày 17 tháng 11.
Sẽ có 34.696 học sinh, học viên ở lớp 8 và 9 ở các trường trực thuộc Sở Giáo dục và Đào tạo và Ủy ban Nhân dân quận huyện quản lý được tiêm vaccine phòng COVID-19.
Trước tình hình dịch bệnh diễn biến phức tạp, số ca mắc mới đang có xu hướng tăng.
Hiện nay, Đà Nẵng đã tạm hoãn việc học sinh đi học trở lại từ ngày 15 tháng 11 như dự kiến. Đây là lần thứ ba thành phố hoãn việc đi học trực tiếp.
Trước đó, ngày 2 tháng 11, ngành y tế thành phố Đà Nẵng bắt đầu tiến hành tiêm vaccine COVID-19 cho người dưới 18 tuổi.
Với mục tiêu sớm tạo kháng thể để trẻ em quay lại trường học.
Theo thống kê, Đà Nẵng có 102.000 em trong độ tuổi từ 12 đến dưới 18 tuổi, trong đó có hơn 45.000 em trong độ tuổi từ 15 đến dưới 18.
Trong sáng ngày 2 tháng 11, địa phương này tiến hành tiêm cho các em từ 15 đến dưới 18 tuổi, dự kiến tới hết ngày 5 tháng 11.
Bà Trần Thanh Thủy, Phó Giám đốc phụ trách Sở Y tế Đà Nẵng cho biết, đợt tiêm cho người dưới 18 tuổi này có khoảng 45.000 em.
Chủ yếu là học sinh các trường trung học phổ thông.
Đó, nhóm học sinh đang học theo lớp 10, 11 và 12 tại các trường, trung tâm trực thuộc quản lý của Sở Giáo dục và Đào tạo.
Và trẻ trong độ tuổi từ 15 đến dưới 18 tuổi theo học tại các trường dạy nghề trên địa bàn.
Được nuôi dưỡng, chăm sóc tại các trung tâm bảo trợ thuộc Sở Lao động, Thương binh và Xã hội.
Riêng nhóm trẻ không đi học, trẻ khuyết tật đang cư trú trên địa bàn thành phố.
Không thuộc các đối tượng do hai đơn vị trên lập danh sách thì các địa phương sẽ chịu trách nhiệm thống kê và theo dõi tiêm phòng.
Tình hình dịch COVID-19 tại Việt Nam.
Kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 992.735 ca nhiễm, đứng thứ 37 trên 223 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm trên 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 151 trên 223 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Bình quân cứ 1 triệu người có 10.076 ca nhiễm.
Đợt dịch thứ tư, từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay, số ca nhiễm mới ghi nhận trong nước là.
987.758 ca, trong đó có 841.237 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh.
Có 4 tỉnh thành phố không có ca lây nhiễm thứ phát trên địa bàn trong 14 ngày qua là Ninh Bình, Yên Bái, Bắc Cạn và Cao Bằng.
Các địa phương ghi nhận số nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này là thành phố Hồ Chí Minh.
442 630 ca, Bình Dương 240 974 ca, Đồng Nai 79.
bốn 913 ca, Long An 36.122 ca, Tiền Giang 19.099 ca. Số bệnh nhân khỏi bệnh 844.054 ca. Số bệnh nhân nặng đang điều trị là 3.620 ca.
Trong đó, thở oxy qua mặt nạ 2.617 ca, thở dòng oxy cao HFNC 588 ca, thở máy không xâm lấn 91 ca, thở máy xâm lấn 311 ca, ECMO 13 ca.
Số bệnh nhân tử vong, trung bình số tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua là 69 ca.
Tổng số ca tử vong do COVID-19 tại Việt Nam tính đến nay là 22.765 ca, chiếm tỷ lệ 2,4% so với tổng số ca nhiễm.
So với thế giới, tổng số ca tử vong ở Việt Nam xếp thứ 34 trên 223 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 133 trên 223 quốc gia và vùng lãnh thổ.
So với châu Á, tổng số ca tử vong Việt Nam xếp thứ 10 trên 49 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ.
28 trên 49 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Tình hình xét nghiệm.
Số xét nghiệm từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay đã thực hiện được 23.370.536 mẫu cho 62.
976 831 lượt người. Tình hình tiêm chủng vaccine phòng COVID-19.
tổng số liều vaccine phòng covid mười chín đã được tiêm là chín mươi ba chín trăm sáu mươi hai sáu trăm sáu mươi năm liều
962 665 liều, trong đó tiêm mũi một là 62 806 992 liều.
tiêm mũi hai là ba mươi một một trăm năm mươi năm sáu trăm bảy mươi ba liều
155.673 liều. Theo số liệu thống kê của trang mạng worldometer.info, cập nhật đến 6 giờ sáng ngày 11 tháng 11 giờ Việt Nam.
tổng số ca mắc bệnh viêm đường hô hấp cấp covid mười chín trên toàn cầu là hai trăm năm mươi một chín trăm bảy mươi bốn năm trăm linh năm ca

85.524 người tử vong.
Số ca mắc mới tại Hàn Quốc lần đầu tiên tăng trở lại ghi nhận 2.425 ca.
Trong đó 2.409 lây nhiễm trong cộng đồng sau khi nước này thực hiện chiến lược sống chung với COVID-19 kể từ ngày 1 tháng 11 vừa qua.
Tổng số ca mắc trên cả nước lên 385.831 ca, có 3.012 ca tử vong.
Tại châu Âu, làn sóng dịch COVID-19 ở Nga đang có dấu hiệu lây lan nhanh hơn.
Cộng hòa Séc ghi nhận 14.539 ca nhiễm mới, mức theo ngày cao nhất kể từ giữa tháng 3 và gần đến những mức cao nhất từ tháng 1.
Số ca phải nhập viện đã tăng lên 3.295 ca.
Trong đó có 462 ca phải điều trị tích cực.
Tính đến ngày 9 tháng 11, Séc đã có 6,14 triệu người được tiêm chủng đủ vaccine trong tổng số 10,7 triệu dân.
Hungary thông báo ghi nhận 8.434 ca mắc mới COVID-19 trong 24 giờ qua, cao nhất kể từ đầu tháng 4 ở nước này.
Số ca nhập viện đã tăng lên 4.830 ca, trong đó có 463 ca phải điều trị tích cực.
Số ca tử vong hiện là 31.619 ca kể từ đầu dịch.
Slovakia đã ghi nhận 7.055 ca nhiễm mới, mức theo ngày cao nhất kể từ khi dịch bùng phát hồi năm ngoái.
Đồng Nai, số ca mắc COVID-19 trong cộng đồng tăng cao.
Sáng ngày 11 tháng 11, thông tin từ Trung tâm Chỉ huy điều hành phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Đồng Nai cho biết.
Trong ngày hôm qua, Đồng Nai ghi nhận 930 ca mắc COVID-19, nâng tổng số toàn tỉnh lên hơn 75.800 ca.
Về tình hình điều trị, hiện có 133 bệnh nhân COVID-19 đang được theo dõi.
Điều trị ở tầng 3, hơn 5.100 bệnh nhân đang điều trị ở tầng 2 và hơn 5.100 bệnh nhân đang được theo dõi điều trị ở tầng 1.
Đến nay, vẫn mới chỉ có hai địa phương triển khai cách ly F0 tại nhà là huyện Trảng Bom và thành phố Biên Hòa.
Với số lượng f đang theo dõi gần 1.400 ca.
Toàn tỉnh chỉ còn 35 khu cách ly tập trung đang hoạt động với công suất 8.400 giường bệnh.
Về tiêm phòng COVID-19 của Đồng Nai, đến nay tỷ lệ người tiêm mũi 2 đã đạt.
đồng nai số trẻ em từ mười năm đến mười bảy tuổi đã đạt tám mươi một chín
Mười bảy tuổi đã được tiêm vaccine phòng covid mười chín gần 58 trẻ, đạt tỷ lệ 19,6% số trẻ từ 12 đến dưới 18 tuổi.
Bình Dương tiêm chủng vaccine phòng covid mười chín cho học sinh lớp 9, thí điểm tiêm lớp 8 tại ba địa phương.
Ngày mười tháng mười một, các địa phương trên địa bàn tỉnh Bình Dương đồng loạt triển khai kế hoạch tiêm chủng vaccine phòng covid mười chín.
Cho học sinh khối lớp 9 tại các trường trung học cơ sở trên địa bàn tỉnh.
Đồng thời, thí điểm tiêm cho học sinh khối lớp 8 của thành phố Phủ Dầu Một, thị xã Bến Cát và thị xã Tân Uyên.
Trong đợt tiêm này, Bình Dương có 26.746 học sinh lớp 9 và 12.655 học sinh khối lớp 8.
Với tổng số liều vaccine Pfizer dự kiến tiêm là 39.401 liều.
Ngành y tế dự kiến hoàn thành đợt tiêm trong 2 ngày, ngày mười và ngày 11 tháng.
Ngày 12 tháng 11 tiêm vét cho những học sinh hoãn tiêm và bị bệnh nền.
Tính đến ngày 10 tháng 11, toàn.
Tỉnh triển khai tiêm được 4.137.350 liều tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Trong đó có 76.221 liều vaccine phòng covid mười chín cho trẻ từ mười hai đến mười bảy tuổi.